Huy động các lực lượng xét nghiệm thần tốc, quét nhiều vòng để giúp bóc tách rất nhanh các ca F0 ra khỏi cộng đồng.
Từng bước thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh, trong khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 6 tháng 9 năm 2021 đến ngày 12 tháng 9 năm 2021, xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc.
Tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao.
Lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Hướng dẫn người dân tự lấy mẫu và có sự giám sát của nhân viên y tế.
Áp dụng các phương pháp xét nghiệm RT, PCR hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp.
Tăng cường các điểm lấy mẫu di động tại các xã, phường, thị trấn.
Sau ngày 12 tháng 9 năm 2021, tiếp tục lấy mẫu để giám sát, đánh giá nguy cơ.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh, sinh năm 1988.
trú tại thôn Pò Đứa, Pò Mỏ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép ma túy.
Tang vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9, tại đường Thân Thử Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả.
Tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa.
Bên trong chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Lợi dụng nhiệm vụ.
Được giao là quản lý kho tại công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen.
Chi nhánh tỉnh Hải Dương ở huyện Tứ Kỳ.
Có địa chỉ tại thôn Thái An, xã Quang Phục, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Hà Công Duẩn đã thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Từ cuối tháng 5 năm 2021 đến ngày 29 tháng 6 năm 2021.
Tại cửa hàng của công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen.
Chi nhánh tỉnh Hải Dương ở huyện Tứ Kỳ.
Đối tượng Hà Công Duẩn là thủ kho của cửa hàng.
Đã lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho để lấy 375,8 mét tôn.
Các loại đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản Tôn mà Hà Công Duẩn đã chiếm đoạt có giá trị hơn 45 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ đang củng cố hồ sơ.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Công Duẩn về tội tham ô tài sản.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 137/1 Đoàn Văn Bơ, phường 13, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Khánh Linh sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Thượng, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm, trên sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Như, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Long Châu, xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Có nốt ruồi cách 0,3 cm trên trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật.
Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.